Trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu nhanh và di chuyển hẳn sang phía đông.
Vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển trở lại, vì vậy mà trời sẽ chỉ còn nhiều mây.
Có sương mù rải rác vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều thì có nắng, nhiệt độ tăng lên mức là từ 26 đến 29 độ.
Riêng Tây Bắc Bộ cao hơn do thời gian nắng kéo dài trong ngày.
Và trạng thái nắng giáo sẽ còn kéo dài đến hết ngày 26 tháng 3.
Sau đó sẽ chuyển mưa lạnh, người dân chú ý để có kế hoạch sinh hoạt cho phù hợp.
Khu vực duyên hải miền Trung trong 24 giờ tới, trời phổ biến là ít mưa.
Có chăng cũng chỉ là những cơn mưa rào thoáng qua ở một vài nơi.
Còn ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều mai phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây của Bắc Trung Bộ có nơi còn trên 33 độ, trời oi nóng.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Có khả năng xuất hiện những cơn mưa rào cục bộ.
Vào chiều tối, tập trung chủ yếu tại khu vực Nam Tây Nguyên và ven biển khu vực Nam Bộ.
Còn trưa chiều trời vẫn có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến là từ 30 đến 33 độ tại khu vực Tây Nguyên và từ 31 đến 34 độ tại khu vực Nam Bộ.
Phải đến ngày 26 tháng 3, nắng nóng mới xuất hiện cục bộ trở lại ở khu vực phía Nam.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển, gió trên khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Trong đó có quần đảo Hoàng Sa, chuyển dần sang hướng đông nam đến nam.
Với cường độ khoảng cấp 3, cấp 4.
Thời tiết tại đây ít mưa, tầm nhìn xa thoáng nên thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Còn khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Thịnh hành gió đông ở mức cấp 3, cấp 4, mưa rào chỉ xuất hiện rải rác ở phía đông nam vào chiều tối.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều dưới mức là 31 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, tại đây đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa nhỏ và sương mù vài nơi, trưa chiều trời nắng, gió nhẹ, đêm và sáng trời rét nhẹ.
Nhiệt độ là từ 19 đến 29 độ.